hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của một số người dân, nói có thể chuyển đổi đất ruộng thành đất ở và nhận làm sổ đỏ rồi chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng của các bị hại. Từ tháng 5 năm 2019 cho đến ngày bị phát hiện, Phương đã chiếm đoạt số tiền hơn 660 triệu đồng của các bị hại trên toàn địa bàn thành phố. Được biết, Phương từng có tiền án về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản nhưng vẫn tái phạm. Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với hai đối tượng cùng tên Phúc và đều trú tại huyện Krông Bông để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 23 h ngày 12 tháng 6 tại tiểu khu 1174 thuộc xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông, công an huyện Crong Bông đã bắt quả tang Trần Minh Phúc cùng hai đối tượng đều trú tại huyện Crong Bông đang có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng đã phát hiện và thu giữ trên 80 mét khối gỗ bị khai thác trái phép. Mở rộng điều tra, ngày 16 tháng 6, Công an huyện Krông Bông tiếp tục bắt giữ Lê Ngọc Phúc cùng 4 đối tượng khác có liên quan.
Ban đầu các đối tượng khai nhận Lê Ngọc Phúc và Trần Minh Phúc cùng nhau bàn bạc, góp vốn rồi thuê người lên rừng khai thác lâm sản trái phép về bán cho những người có nhu cầu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một cơ sở thu gom rác thải y tế vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và xử lý.
Trước đó tại cơ sở số 165 Lý Thái Tổ, phường An Hòa, thành phố Huế, do ông Nguyễn Triều làm chủ, lực lượng công an phát hiện 9 bao tải chứa rác thải y tế gồm bơm kim tiêm đã qua sử dụng, ống nghiệm còn dính máu, găng tay, vân vân.
Toàn bộ số rác thải này chưa được phân loại.
Theo lời khai ban đầu của ông Triều thì số rác thải y tế trên được ông thu mua từ các nguồn thu gom rác thải nhỏ lẻ.
Sau đó phân loại mang phục vụ mục đích tái chế.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đang phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào tối qua trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà 2, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, khiến hai người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ 15 phút tối qua, hai thiếu niên tên Hùng và Hậu cùng 15 tuổi trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển xe máy chở nhau lưu thông trên đường DT 741 đến đoạn đổ dốc Tà Bế, do chạy với tốc độ cao nên khi phát hiện xe khách của nhà xe Thành Công đang lưu thông cùng chiều phía trước, bất ngờ bật xi nhan trái qua đường.
Hai thiếu niên đã không kịp xử lý, đâm vào phần hông đầu bên trái của xe ô tô. Cú đâm mạnh khiến hai thanh niên bị ngã văng xuống đất, bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Phước. Chiếc xe máy bị nát bét phần đầu, xe ô tô cũng bị hư hỏng.
Cũng vào tối qua, lực lượng chức năng thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận tin báo của người dân khu 7, phường Hải Yên, thành phố Móng Cái về việc phát hiện đối tượng Vi Văn Hiến, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, bỏ trốn khỏi khu cách ly Central Way, đang có mặt trên địa bàn phường.
Lực lượng chức năng đã đưa đối tượng về khu cách ly Central Way ở phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái cách ly theo quy định.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6, Vi Văn Hiến được tổ công tác của đồn.
Biên phòng Bắc Sơn, thành phố Móng Cái phát hiện khi đang nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường biên giới.
Vi Văn Hiến sau đó được bàn giao về khu vực cách ly Central Way để thực hiện cách ly theo đúng quy định.
Tại đây, Hiến đã được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 6, đối tượng đã bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.